Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam tỉnh Tuyên Quang phối hợp với Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức Mang nụ cười đến Việt Nam, tổ chức chương trình tình nguyện khám, cấp phát thuốc miễn phí và tặng quà cho gia đình chính sách, người có công với cách mạng, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn xã Bình An, huyện Lâm Bình.